Chuyên ngành tim mạch luôn được ngành y tế đánh giá là một trong năm chuyên ngành cốt lõi của y tế nước ta.
Do đó, những cơ sở y tế tại các thành phố lớn luôn thường xuyên đối mặt với tình trạng quá tải.
Vì nhiều lý do như chất lượng y tế cơ sở, trang thiết bị không đáp ứng được điều trị.
Từ những thực tế kể trên, đề án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành tim mạch đã được đi vào thực tế.
Và ngày càng thể hiện được hiệu quả rõ rệt, mang lại lợi ích to lớn cho người dân.
Trong những năm qua, với vai trò là bệnh viện hạt nhân của Bộ Y tế.
Bệnh viện Tim Hà Nội đã hỗ trợ về nhân lực và trang thiết bị hiện đại cần thiết.
Giúp 16 bệnh viện ở các tuyến trung ương, tuyến tỉnh và bệnh viện tư nhân.
Đủ điều kiện trở thành bệnh viện vệ tinh của mình ở chuyên khoa tim mạch.
Theo cái xuất phát điểm đầu tiên là muốn giúp cho các đơn vị ở tuyến tỉnh.
Ở từ cơ sở được đào tạo cơ bản.
Bài bản hơn về các cái chuyên môn kỹ thuật để làm sao nâng cao cái năng lực và cái trình độ chuyên môn của anh em ở tuyến dưới đủ cái đáp ứng yêu cầu của người dân. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn là hai trong số 16 bệnh viện vệ tinh.
Đã nhận được sự quan tâm, hỗ trợ của Bộ Y tế và Bệnh viện Tim Hà Nội.
Để trở thành những bệnh viện vệ tinh trong chuyên ngành tim mạch và tự chủ được về nhân lực.
Cũng như trang thiết bị để điều trị nhiều bệnh lý từ đơn giản đến phức tạp về tim mạch tại địa phương. Bước đầu sự chuyển.

Đó là trong đầu năm thì Bộ Y tế cũng đã đưa cái kinh phí về để tách cái đơn nguyên.
Thành lập một cái đơn nguyên tim mạch để sau đó nó sẽ là cái nền tảng.
Những cái bác sĩ mà được chuyển sang cái khoa tim mạch đó nó sẽ là cái nền tảng để phát triển sau này.
Theo lộ trình từ nay tới năm 2020, bên cạnh việc các bệnh viện hạt nhân ở tuyến trung ương.
Hoàn thành triển khai toàn bộ gói kỹ thuật và việc đào tạo nguồn nhân lực về chuyên khoa tim mạch.
Cho các cơ sở thì các bệnh viện tuyến cơ sở cũng sẽ nhận được sự đồng hành, giúp đỡ của các bệnh viện tự chủ tài chính ở tuyến trên.
Trong công tác quản lý, tự chủ tài chính, hướng tới việc chủ động phát triển được chuyên khoa tim mạch nói riêng.
Và những chuyên khoa trọng điểm khác nói chung tại cơ sở.